Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm và làm việc tại huyện Thường Tín.
Và đưa ra những chỉ đạo sâu sát về các vấn đề còn tồn tại trên địa bàn.
Thường Tín có 46 làng nghề, hàng vạn hộ kinh doanh trong các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Tuy nhiên, kết cấu hạ tầng, công trình giao thông, trường học và trạm y tế đã xuống cấp, cần nguồn vốn đầu tư phát triển.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những thành tích mà Thường Tín đã đạt được trong thời gian qua.
Và mong muốn rằng trong thời gian tới, Thường Tín cần phải tập trung giải quyết ngay một số vấn đề còn tồn tại. Giao Sở Quy hoạch Kiến trúc các đồng chí khẩn trương để thẩm định trình.
Đầu tư cái hệ thống đường trục theo đường BT đấy thì là đồng ý với ý kiến của chỗ anh Tứ, tức là giao cho huyện các đồng chí lập danh mục các cái dự án và sau đó thì có cái dự báo về quỹ đất, tức là dự kiến về cái nguồn vốn có thể huy động được, thì trên cơ sở đấy mình sẽ quyết định. Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng tin tưởng rằng bằng sự cố gắng, nỗ lực không ngừng của Đảng bộ và nhân dân huyện.
Thường Tín sẽ hoàn thành mục tiêu mà thành phố giao cho.
Thường Tín sẽ khai thác và phát huy hết tiềm lực để đóng góp vào sự phát triển chung của Hà Nội nói riêng, cả nước nói chung.